Thưa quý vị, một đường dây mua bán, vận chuyển, tàng trữ ma túy với số lượng lớn vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá, bắt giữ 3 đối tượng có liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Văn Vui, Nguyễn Thanh Tuấn, tên gọi khác là Cumi và Nguyễn Thị Dung cùng chú thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó ngày 16 tháng 12, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Vui đang tàng trữ trái phép 1.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc với khối lượng hơn 430 gram.
Tiếp tục khám xét nơi ở của các đối tượng Tuấn, Dung và nhà cậu ruột của Tuấn đã phát hiện thu giữ thêm gần 30.500 viên ma túy dạng hồng phiến, 1,32 kg ketamin, 63 viên thuốc lắc, một khẩu súng rulo, 40 viên đạn và hai cây dao.
Tổng khối lượng ma túy tổng hợp thu giữ được là gần 5 kg ma túy.
Các đối tượng khai nhận toàn bộ số ma túy trên là do đối tượng Tuấn mua từ Lao Bảo, Quảng Trị, đưa về Huế để bán và cho các đối tượng.
Vui, Dung là đối tượng giúp sức, trong đó Dung cất giữ ma túy, còn Vui trực tiếp bán ma túy để kiếm lời.
Long và Quân thuê căn nhà để làm kho cất giữ súng, linh kiện, phụ kiện súng để bán thì bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Ngày 16 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ kiểm tra một căn nhà nằm trong kiệt 354 Tô Hiệu thuộc địa bàn phường Hòa Minh.
Phát hiện Hồ Văn Quân chú tỉnh Quảng Nam và Phạm Ngọc Long chú thành phố Đà Nẵng đang có hành vi chế tạo, tàng trữ súng săn, vũ khí thô sơ, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ các loại.
Vật chúng thu giữ được bao gồm 12 khẩu súng các loại, 785 viên đạn, 8 bình xịt hơi cay và nhiều linh kiện, phụ kiện, dụng cụ.
Chế tạo súng săn, vũ khí thô sơ, vũ khí thể thao. Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã thuê căn nhà trên làm kho cất giữ súng, linh kiện, phụ kiện của súng, quay video đăng tải lên mạng xã hội để bán kiếm lời.
Cơ quan chức năng khẳng định không có chuyện nam thanh niên dùng súng cướp tiệm vàng và xe chở tiền trên phố Hà Nội như là đang lan truyền trên mạng xã hội.
Cụ thể, khoảng 12 h 50 phút ngày 17 tháng 12, trên phố Nguyễn Thái.
Học quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, xe ô tô Mazda đuổi theo xe ô tô Ford Everest rồi tạt đầu ép xe Ford Everest dừng lại.
Sau đó người điều khiển xe Mazda cầm một vật giống súng yêu cầu những người đang ở trên xe Ford bước xuống.
Trước tính chất manh động của vụ việc, cảnh sát 113 công an quận Ba Đình đã nhanh chóng có mặt, khống chế và yêu cầu người này về trụ sở công an để làm rõ.
Do vụ việc xảy ra trước cửa một tiệm vàng nên mạng xã hội đã xuất hiện hình ảnh và nhiều thông tin thất thiệt cho rằng.
Thanh niên dùng súng.
vì vậy công an quận ba đình đã dùng súng chặn xe trở tiền và có ý định cướp tiệm vàng
Về việc này, cơ quan chức năng bước đầu khẳng định không có chuyện dùng súng cướp tiệm vàng và xe chở tiền.
Nguyên nhân chỉ là va chạm giao thông.
Bản tin sẽ tiếp tục với nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Công an quận 8 tp hcm cho biết vừa bắt giữ 7 đối tượng về hành vi sản xuất, mua bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Thu giữ hơn 20 sản phẩm thuốc giả các loại.
Trước đó, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận 8 ập vào một bãi xe trên đường Cao Lỗ.
Phường 4 quận 8, bắt quả tang Cường, Hạnh, Hào, Trinh đang sản xuất thuốc giả.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 8.500 hộp thuốc giả mang nhãn hiệu.
Đây là các loại thuốc kháng sinh trị ho, hen suyễn, giảm đau.
Từ lời khai của các nghi phạm, công an quận 8 bắt giữ Khoa và Quyền về hành vi mua bán hàng giả.
Khám xét nơi ở của hai nghi phạm trên, nhà chức trách thu giữ gần 10 hộp thuốc giả các loại.
Mở rộng điều tra, cảnh sát khám xét một xưởng sản xuất thuốc giả tại thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Bắt giữ nghi phạm Đặng Văn Hóa, thu giữ nhiều loại tân dược giả.
Đến nay, công an quận 8 đã kiểm đếm được gần 20 sản phẩm thuốc giả.
Số thuốc chưa kiểm đếm còn rất lớn.
Tổng giá trị số thuốc giả trên đang được cơ quan chức năng thẩm định.
Được biết, các nghi phạm sản xuất thuốc giả trong đó có các loại thuốc kháng sinh.
Rồi đem bán tại các nhà thuốc, chợ thuốc ở tp hcm gây nguy hiểm cho người dân sử dụng.
Thời gian tới, đơn vị đang phối hợp với cơ quan quản lý thị trường và các đơn vị liên quan.
Để kiểm tra toàn bộ số thuốc đang thu giữ để có cơ sở xử lý nghiêm các đối tượng.
Dự án đường Trần Quốc Hoàng nối đường Cộng Hòa, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Có tổng vốn đầu tư hơn 4.800 tỷ đồng.
Trong đó có trọng tâm là kết nối với nhà ga T3 của sân bay Tân Sơn Nhất.
Dự án có kế hoạch khởi công vào cuối tháng 12 năm 2022.
Khi đi vào hoạt động sẽ xóa thế độc đạo đường Trường Sơn hiện hữu.
Và giúp giải quyết tình trạng ùn tắc trầm trọng liên tục diễn ra.
Tại khu vực cửa ngõ sân bay, nhất là vào các dịp cao điểm lễ Tết.
Khu vực cửa ngõ phía Tây Bắc và một số tuyến đường bao quanh sân bay Tân Sơn Nhất.
Như đường Trường Chinh, Cộng Hòa, Hoàng Văn Thụ, Trần Quốc Hoàng, Phạm Văn Đồng.
Tình trạng tắt đường đã từ lâu trở thành nỗi ám ảnh đối với người dân khi qua đây.
Vào các giờ cao điểm sáng và chiều tối, những tuyến đường này luôn chật cứng.
Hàng ngàn phương tiện xếp hàng, vất vả nối đuôi nhau đi lại khó khăn đã không còn lạ lẫm.
Mình thấy là kẹt xe từ lúc mà 7 giờ mấy là bắt đầu đã kẹt.
Tới 9 giờ.
Chen chúc nhau nhích nhích nhích nhích nhích.
Để giảm tải ách tắc cho khu vực cửa ngõ vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Dự án đường nối Trần Quốc Hoàn, Cộng Hòa, quận Tân Bình, tp hcm.
Sẽ được khởi công vào cuối tháng 12 năm nay.
Tuyến đường chính rộng từ 25 đến 48 m với 6 làn xe, chiều dài hơn 4 km.
Tại hai giao lộ Phan Thúc Duyện, Trần Quốc Hoàng và Trường Chinh.
Tân Kỳ Tân Quý sẽ được xây dựng hầm chui.

tuyến đường chính rộng từ hai mươi năm đến bốn mươi tám mét với sáu làng xe chiều dài hơn bốn km
Dự án này có hơn 90% đất quốc phòng với diện tích gần 12 hectare cần thu hồi.
Hiện thành phố đang làm việc với các đơn vị của Bộ Quốc phòng về nội dung hoán đổi đất.
Đối với phần diện tích bị ảnh hưởng bởi dự án theo quy định.
Trước mắt chủ đầu tư sẽ khởi công hạng mục hầm chui ở nút giao Trần Quốc Hoàn, Phan Thúc Duyện.
Các gói thầu còn lại sẽ triển khai khi toàn bộ mặt bằng được giao.
Hiện nay thành phố đang chủ trì để làm việc với bộ phòng hỗ trợ cho tân.
Bình phê duyệt cái dự toán bồi thường giải phóng mặt bằng với các đơn vị Bộ Quốc phòng.
Sau đó dự kiến là cái mốc chúng ta là chậm nhất là trước 15 tháng 2 năm sau.
Thì toàn bộ công tác thu hồi đất của quốc phòng cũng như với các hộ dân sẽ được hoàn thành.
Để chúng ta tiếp tục triển khai các gói thầu còn lại.
Mục tiêu là hoàn thành vào tháng 9 năm 2024, đồng bộ với cái tiến độ nhà ga T3.
Với việc khởi công dự án đường nối Trần Quốc Hoàn và xây dựng nhà ga T3 sắp tới.
Sau một thời gian dài ngưng trệ, việc vướng mặt bằng là tín hiệu tích cực.
Kỳ vọng sẽ thay đổi bộ mặt của hạ tầng giao thông, giảm tải quanh khu vực sân bay Tân Sơn Nhất nói riêng.
Và các tuyến giao thông khu vực Tây Bắc tp hcm nói chung.
Là địa phương có diện tích trồng cà phê lớn nhất của tỉnh Lâm Đồng, hàng năm cứ đến mùa thu hoạch.
Huyện Di Linh thu hút rất đông lao động từ khắp nơi.
Đổ về để hái thuê cà phê.
Đây cũng là thời điểm mà kẻ xấu thường lợi dụng trà trộn để hoạt động.
Và nhằm giúp cho người dân yên tâm sản xuất, công an huyện Di Linh cũng đã chủ động triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, ngăn ngừa hiệu quả tình trạng trộm cắp cà phê.
Ở xã Tân Thượng, nơi có hơn 3.200 diện tích cà phê, khi người dân bắt đầu vào niên vụ thu hoạch cà phê.
Cán bộ chiến sĩ công an xã hàng ngày bám sát địa bàn, xuống các thôn cùng bà con, phát động phong trào toàn dân phòng chống tội phạm.
Triển khai có hiệu quả việc giám sát từ địa phương khác tới thu hoạch cà phê thuê nhằm kịp thời phát hiện ngăn chặn các hành vi phạm tội.
Từ khi có công an chính quy về xã, an ninh trật tự trên địa bàn đã được cải thiện rõ nét. Bà con địa phương được công an xã tới từng nhà.
Hướng dẫn cách khai báo lưu trú đối với người lao động đối với thu hoạch cà phê thuê.
Đồ họ đi nhiều, họ vô họ thăm hỏi, họ động viên đồ thì thật sự ra chị thấy không có vấn đề gì. Được biết hàng năm, xã Tân Thượng có khoảng từ 800 đến 900 nhân công từ các địa phương khác về thu hoạch cà phê thuê.
Nhằm tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự trong mùa thu hoạch cà phê, lực lượng công an xã đã đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát tại các địa bàn trọng điểm.
Tập trung là các khu vực rẫy cà phê, các tuyến đường trọng yếu, tăng cường công tác quản lý cư trú lưu trú.
Đối với lao động tự do ở nơi khác đến địa phương làm thuê thời vụ.
Triển khai các biện pháp kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý nghiêm các đối tượng có biểu hiện hoạt động bảo kê, ép giá thu mua cà phê.
Chúng tôi đã phân công lịch rõ ràng. Cứ.
Ngoài phối hợp với công an huyện ra thì cứ một ngày chúng tôi chia 2 ca đi tuần tra để đảm bảo cái an ninh cho bà con.
Những năm trước đây, khi giá cà phê tăng cao, rẫy cà phê của các gia đình từng bị kẻ trộm buổi tối lẻn vào bẻ cành.
Tuy nhiên, khi lực lượng công an chính quy tăng cường về công an xã cùng với tổ tự quản an ninh các thôn thường xuyên tuần tra ngày đêm.
Bà con trồng cà phê trút bỏ được nỗi lo, yên tâm chờ cà phê chín rộ mới thu hái.
Với gần 4.000 hectare cà phê đang vào vụ thu hoạch, những ngày này, lực lượng công an xã Tân Lâm thường xuyên xuống tận vườn rẫy của người dân.
Để gặp gỡ, thăm hỏi tình hình nắm bắt, vận động bà con, tránh thuê mướn người lao động có lý lịch không rõ ràng hoặc các biểu hiện nghi vấn.
Thực hiện đăng ký tạm trú tạm vắng cho người làm công.
Mặt khác, công an xã còn trực tiếp làm việc với các đại lý trên địa bàn, vận động ký cam kết không thu mua cà phê trộm cắp.
Đăng tải thông tin hình ảnh trên các trang Zalo, Facebook của công an xã về phương thức thủ đoạn của các nhóm trộm cắp để người dân cảnh giác.
Chúng tôi đã phối hợp với bộ phận là ban chỉ huy quân sự xã, các đội dân phòng của các thôn.
Rồi các tổ tự quản và các thôn để tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Với tổng diện tích trên 44.000 hectare cà phê.
Để đảm bảo an ninh trong vụ thu hoạch mùa vụ cà phê.
Lực lượng công an tăng cường công tác tuần tra, bảo vệ nghiêm ngặt diện tích cà phê.
Bên cạnh việc chỉ đạo công tác tuần tra thắt chặt an ninh.
Công an còn đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Kịp thời tố giác tội phạm, không tạo sơ hở để tội phạm lợi dụng thực hiện các hành vi xấu.
Ngoài ra, công an huyện Di Linh còn đẩy mạnh giám sát hoạt động của người dân qua hệ thống camera an ninh.
Với những nỗ lực của lực lượng công an trong việc đảm bảo an ninh trật tự.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn luôn được giữ vững.
Người dân yên tâm thu hoạch cà phê đúng thời vụ.
Thưa quý vị, hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Đã phối hợp cùng với trường Đại học An ninh Nhân dân Bộ Công an tổ chức lễ phát động.
Ngày thanh niên cùng hành động, chào mừng thành công Đại hội đại biểu toàn quốc.
đoàn thanh niên cộng sản hồ chí minh lần thứ mười hai nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi bốn
Sáng nay, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an đã đến thăm và động viên.
Tổ công tác thực hiện công trình thanh niên tuổi trẻ Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Xung kích trong thực hiện đề án 06 do đoàn công an thành phố Thủ Đức thực hiện.
Tại chương trình, đoàn công an thành phố đã tuyên truyền các nội dung liên quan đề án 06.
Lợi ích của căn cước công dân gắn chip, lợi ích của dịch vụ công trực tuyến.
Cách tạo lập tài khoản định danh cá nhân, đồng thời hướng dẫn đoàn viên thanh niên.
Và người dân tại ứng dụng VNA.
Để thực hiện thao tác. Đoàn công tác đánh giá cao tinh thần xung kích sáng tạo.
Và nhiệt huyết của thanh niên công an tp hcm trong thực hiện đề án sáu.
Nói riêng và các nhiệm vụ chính trị, công tác chuyên môn nghiệp vụ nói chung.
Phòng tranh Lotus bắt đầu đón khách tham quan đến với triển lãm Hồi sinh.
Ở thành phố Hồ Chí Minh từ cuối tuần này.
Triển lãm được ví như là đoàn tàu Bắc Nam do hai họa sĩ thể hiện.
Toát lên góc nhìn nhân văn về chiến tranh và xây dựng đất nước.
Triển lãm hồi sinh lấy ý tưởng từ người sáng lập Lotus Gallery.
Là nữ đạo diễn phim tài liệu Xuân Phượng, mong muốn trưng bày các tác phẩm.
Phản ánh quá trình lao động dựng xây đất nước sau chiến tranh.
Ban tổ chức từ đó đã lấy mốc là những ký họa chân thực của cố họa sĩ Phạm Thanh Tâm.
Về gian khổ thời chiến.
Họa sĩ Đinh Quang Hải với phong cách tranh màu nước tươi sáng.
Đã trở lại những địa chỉ đỏ đó để phản ánh sức sống mãnh liệt của ngày hôm nay.
Cái thời đại ngày hôm nay mình sống ấy, mình rung động vì điều gì thì mình vẽ về điều đó.
Thật ra là bác Tâm khi mà bác ấy vẽ bộ tranh của bác ấy.
Là bác ấy hoàn toàn là vẽ theo rung động riêng của bác ấy.
Không phải là một cái ngày nào sẽ có một họa sĩ nữa song tấu với mình, đúng không?
Thì bác ấy cũng vẽ hoàn toàn những rung động của bác ấy.
Hai cái rung động của hai người, của hai thời đại gặp nhau ở cái triển lãm.
Có lẽ là do là mình mong muốn đủ đầy thì vũ trụ cũng gửi gắm cho mình.
Gặp Hải Tre là họa sĩ Đinh Quang Hải hiện nay.
Và một điều rất là hạnh phúc là khi Hãy Tre đồng hành thì bản thân bạn ấy tự nói rằng là.
Em cảm ơn chị là vì mấy thời gian, mấy tháng đi cùng với Lotus.
Bạn thấy bạn phát triển bản thân rất nhiều.
Với con mắt nhà nghề của bà Xuân Phượng thì bà cũng tự đánh giá là.
Cái chất lượng tranh của Hải tăng lên đáng kể.
Triển lãm hồi sinh sẽ diễn ra đến hết ngày 25 tháng 12.
Nhân khai mạc, phòng tranh Lotus Combo thành lập quỹ bảo trợ tài năng nghệ thuật trẻ cùng tên.
Ngày thành lập quỹ chọn sinh nhật của người sáng lập, đạo diễn Xuân Phượng.
Với mục tiêu dùng nguồn tài chính vận động được, khuyến khích những họa sĩ trẻ thực lực có thêm cơ hội sáng tác.
Có cơ hội tu nghiệp ở nước ngoài, đào tạo nhân lực chất lượng cho hội họa trong nước.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa tạm giữ một đối tượng chú tỉnh Quảng Ngãi.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và củng cố hồ sơ để xử lý 35 khách dương tính với chất ma túy trong quán bar Diamond.
Trước đó vào lúc 0 giờ 15 phút ngày 16 tháng 12, Công an thành phố Tam Kỳ phối hợp kiểm tra hành chính quán bar Diamond.
Tại khối phố Phương Hòa Nam, phường Hòa Thuận phát hiện 152 khách đang nghe nhạc âm thanh lớn với ánh sáng mạnh.
Nhiều khách có biểu hiện đã sử dụng chất ma túy. Tiến hành test nhanh phát hiện 36 khách dương tính với ma túy tổng hợp.
Phát hiện một đối tượng chú tỉnh Quảng Ngãi có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 0,38 gram chất rắn nghi là thuốc lắc.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt tạm giam Ngô Thái Thi.
Trú tại phường 1, thành phố Bạc Liêu để điều tra xử lý về hành vi giết người.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, biết một người quen đang tạm trú tại nhà trọ trên địa bàn phường 1.
Thành phố Bạc Liêu.
Bị hàng xóm sàm sỡ, Ngô Thái Thi đã rủ thêm hai người mang theo dao tự chế chém vào cổ.
Khiến nạn nhân bị thương tích nặng rồi tẩu thoát.
Trước đó vào ngày 5 tháng 9, Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và giao cho gia đình quản lý tại địa phương.
Tuy nhiên, trong quá trình tại ngoại, Ngô Thái Thi tiếp tục thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Nên đã bị bắt tạm giam.
Đối tượng có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Ninh Bình phát hiện, bắt quả tang, thu giữ gần 86 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Các đối tượng là công nhân và lái xe của công ty cổ phần bê tông Thành Đạt, địa chỉ ở xã Mai Sơn, huyện Yên Mô.
Bước đầu các đối tượng khai nhận rủ nhau đến phòng nghỉ của công ty Thành Đạt để đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Khi đang say xưa sát phạt nhau thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Thưa quý vị.
Vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay, tại khu vực lô 5, khoảnh 4, tiểu khu 357, thôn 1, xã Vĩnh Thực, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh đã xảy ra một vụ cháy, làm thiệt hại nhiều hecta rừng thông và keo.
Ngay sau khi nhận được thông tin vụ việc, thành phố Móng Cái đã huy động các lực lượng khoảng 60 người tham gia chữa cháy.
Tuy nhiên, theo lực lượng chữa cháy có mặt tại hiện trường, do thời tiết hanh khô, gió lớn đã khiến cho đám cháy nhanh chóng lan rộng sang các khoảnh rừng khác và rất khó để dập tắt.
Đến khoảng 17 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế. Theo ước tính có khoảng 6 hecta có rừng bị thiệt hại. Ngoài ra đám cháy cũng thiêu rụi nhiều hecta đồi cây bụi khác.